Điều này góp phần quan trọng đánh thức và tạo lợi thế cạnh tranh của cả vùng, nhất là Hải Phòng, Hải Dương, Quảng Ninh, đặc biệt là ba huyện Cát Bà, Quảng Yên và Vân Đồn, những nơi giàu tiềm năng nhưng chưa có cơ hội khai thác.
Cũng trong sáng nay tại Quảng Ninh, Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm dự án cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, bày tỏ ấn tượng với tiến độ của dự án.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng cùng với hệ thống cảng biển, đường sắt và sân bay đồng bộ, Quảng Ninh sẽ có một vị thế mới, thu hút các nhà đầu tư trong và ngoài nước phát triển du lịch, đưa Quảng Ninh phát triển thành vùng kinh tế lớn của cả nước.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn được đầu tư theo hình thức BOT, khi đi vào hoạt động sẽ đáp ứng từ 2,5 đến 5 triệu hành khách mỗi năm.
Dự án có diện tích sử dụng khoảng 290 ha, tổng vốn đầu tư của dự án gần 7.500 tỷ đồng, trong đó kinh phí giải phóng mặt bằng do ngân sách tỉnh bỏ ra là hơn 640 tỷ đồng.
Theo quy hoạch, khu bay của dự án được xây dựng một đường cất hạ cánh dài 3,6 km, rộng 45 m, bảo đảm khai thác máy bay Boeing B777 hoặc tương đương.
Hệ thống sân đỗ máy bay giai đoạn đến năm 2020 đạt tối thiểu 4 vị trí đỗ máy bay.
Giai đoạn định hướng đến năm 2030, mở rộng sân đỗ, đảm bảo đạt tối thiểu 7 vị trí đỗ máy bay.